Thưa quý vị và các bạn, trong suốt 2 năm vừa qua, bác sĩ, nhân viên y tế đã phải đối mặt với biết bao khó khăn vất vả, chịu áp lực lớn cả về vật chất và tinh thần.
Trong đó thì có nhiều người đã hy sinh hạnh phúc gia đình để chiến đấu với đại dịch COVID-19, giữ sức khỏe và tính mạng cho nhân dân.
Vâng, đã có rất nhiều những hình ảnh, những câu chuyện phản ánh về sự nhọc nhằn, gian khổ đó để chúng ta càng cảm thấy biết ơn và trân trọng hơn những cống hiến hy sinh của các y bác sĩ giữa những ngày dịch bệnh.
Xuyên suốt các đợt dịch COVID-19 từ đầu năm 2020 đến nay, đã có hàng chục nghìn cán bộ, bác sĩ, nhân viên y tế đã phải gánh một khối lượng công việc khổng lồ, làm việc từ 8 đến 10 tiếng liên tục.
Có người thường xuyên phải trực cấp cứu tới 12 tiếng. Một bác sĩ gánh từ 100 đến 150 bệnh nhân.
Nguy cơ lây nhiễm luôn thường trực, có hàng nghìn bác sĩ, nhân viên y tế nhiễm COVID-19.
Trong số họ đã có người tử vong, nhiều bác sĩ khỏi bệnh ở lại điều trị, chăm sóc.
trong số họ đã có người tử vong nhiều bác sĩ khỏi bệnh ở lại điều trị chăm sóc

Bên cạnh công tác điều trị, chăm sóc người bệnh COVID-19 thì hệ thống y tế tuyến cơ sở cũng quá tải với khối lượng công việc khổng lồ, từ truy vết đến tổ chức cách ly, tiêm chủng.
Quá trình chống dịch 2 năm nay là hệ thống y tế cơ sở nó không phải quá tải nữa mà hết tải rồi.
Thế thì đối với cả cái việc mà thay đổi chiến lược cách ly.
F0 tại nhà thì càng làm tăng cái khối lượng lên.
Và một điều rõ ràng chúng ta thấy là gì?
Cái lực lượng y tế cơ sở hiện nay đó là lực lượng cho thời bình, lực lượng trong tình huống không có dịch.
Và biên chế số lượng người và công việc cho tình huống không có dịch. Các công việc trong ở cái giai đoạn chưa có dịch vẫn phải làm.
Và bên cạnh đó thì phải thực hiện toàn bộ cái nghiệp vụ chống dịch là một khối lượng dân việc rất là lớn, nhưng mà không hề có thay đổi về biên chế.
Vâng, thưa quý vị khán giả, những nỗ lực và khó khăn vất vả của đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế trong suốt thời gian qua rất xứng đáng được ghi nhận.
Tuy nhiên, ngành y tế vẫn còn tồn tại một số tiêu cực có liên quan trực tiếp tới công tác phòng chống dịch.
Điều đó phải thẳng thắn nhìn nhận để chúng ta có thể tìm đúng về chân lý vì sự vì dân đối với ngành y.
Vậy ngành y tế cần phải thay đổi như thế nào?
Chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Sẽ tiếp tục nội dung với sự tham gia bàn luận của giáo sư anh hùng lao động Nguyễn Anh Trí, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, thì có thể nói là một năm vừa qua là một năm rất là khó khăn vất vả đối với đội ngũ ngành y tế trong cái công tác phòng chống dịch Covid-19.
Vậy thì ông có những cái suy nghĩ chia sẻ như thế nào về những cái khó khăn mà ngành y tế đã phải trải qua?
Phải nói là bằng cái sự đoàn kết, bằng sự nỗ lực, bằng sự quyết tâm cao độ của toàn ngành, của đội ngũ cán bộ y tế của toàn quốc của chúng ta đấy.
Nhiều lứa tuổi, nhiều thế hệ thì đã tham gia vào và nó về cơ bản là hoàn thành xuất sắc tất cả những cái công việc đó.
Và nếu đánh giá đấy thì tôi xin được đánh giá ở hai cái nhóm vấn đề.
Cái nhóm vấn đề thứ nhất đó là tinh thần, thái độ, rồi trách nhiệm cán bộ y tế Việt Nam trong năm 2021 thì có thể nói là đạt đến đỉnh cao.
Cho đến bây giờ chúng ta vẫn phải nói thẳng là còn rất cảm động.
Một lực lượng, một đội ngũ cán bộ y tế rất đông đã được điều động, đã được động viên để đến những cái cơ sở gọi là để mà dập dịch này.
Với một cái điều kiện khó khăn, điều kiện gấp rút.
Điều kiện phải xa nhà.
Còn cái việc thứ hai, cái khía cạnh thứ hai về mặt chuyên môn ấy, thì tôi đánh giá thế này này.
Phải nói cán bộ y tế của chúng ta, ngành y tế Việt Nam nói chung ấy, là đã tiếp cận với những cái phác đồ về chẩn đoán và điều trị tốt nhất của thế giới.
Trong cái việc chống dịch ấy. Nhưng bên cạnh đó còn cộng thêm những cái sáng tạo, những cái linh hoạt của chính cái y tế Việt Nam.
Bên cạnh những đóng góp thì có thể nói là.
Năm vừa qua cũng là một năm mà có rất nhiều những tiêu cực đối với ngành y tế.
Vậy thì giáo sư có cái nhìn nhận cũng như là quan điểm như thế nào về sự việc vừa qua?
Cái sai sót đến đâu, rồi cái hậu quả như thế nào thì chúng ta đang chờ các cái cơ quan pháp luật vào cuộc và người ta sẽ tìm hiểu và xử lý.
Còn riêng cá nhân tôi ấy, thì tôi có nhận xét như thế này.
Những cái sai sót đó là hết sức nghiêm trọng.
Ví dụ như đặc biệt là cái vụ Việt Á.
Tôi rất mong muốn các cơ quan pháp luật sẽ xem xét những vấn đề này, thấu lý đạt tình và xử lý cho nó thích đáng, đúng người, đúng tội.